Liên đoàn Lao động thành phố đã trao tặng hơn 300 suất quà cho công nhân bị tai nạn lao động.
Bình quân mỗi suất quà là 1 triệu đồng tiền mặt và 300.000 đồng tiền quà.
Đồng thời gửi lời thăm hỏi, động viên tinh thần và sự quan tâm của tổ chức công đoàn.
Đối với các anh chị em công nhân đã không may gặp phải tai nạn trong quá trình lao động.
Mong các anh chị sẽ vượt qua những khó khăn, thử thách và tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.
Tiếp tục đóng góp một phần công sức cho sự phát triển của xã hội.